Tại Quảng Bình, Chi cục Quản lý thị trường tỉnh đã tiến hành tiêu hủy các mặt hàng giả, hàng kém chất lượng.
Và hàng không rõ nguồn gốc bị phát hiện, bắt giữ trong năm 2016.
Hai loại hàng trong danh sách bị tiêu hủy bao gồm thuốc lá nhập lậu, mỹ phẩm, rượu nhập lậu.
đồ chơi trẻ em mang tính bạo lực và một số mặt hàng nhập lậu khác với tổng trị giá 560 triệu đồng.
Phương pháp xử lý tiêu hủy bằng cách dùng xăng đốt rồi trôn lấp để đảm bảo vệ sinh môi trường.
Trong dịp Tết Nguyên đán 2017, Chi cục Quản lý thị trường Quảng Bình sẽ tiếp tục tăng cường kiểm tra.
Kiểm soát và xử lý kịp thời các trường hợp gian lận thương mại nhằm ngăn chặn hàng giả, hàng cấm.
Hàng nhập lậu thâm nhập thị trường, góp phần đảm bảo chất lượng hàng hóa trên địa bàn.